Trong chiến dịch tiến công Khe Sanh giải phóng Hướng Hóa và cuộc tổng tiến công và nổi dậy năm 1968.
Đồng bào các dân tộc ở Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã có những ngày tháng vô cùng gian khổ và đầy hy sinh.
Để góp phần làm nên thắng lợi.
Trong đó, những cô gái Vân Kiều Paco gùi lưng tải đạn cùng bộ đội ra trận là hình ảnh đặc biệt.
Khiến những người lính tham gia chiến dịch năm ấy không thể nào quên.
50 năm trước, Bộ Tư lệnh Mặt trận Đường 9 Bắc Quảng Trị phát lệnh nổ súng chiến dịch tiến công Khe Sanh.
Thu hút địch ra khỏi các thành phố.
Để tiến hành cuộc tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân năm 1975.
Trong chiến dịch đó, sự hy sinh và chịu đựng gian khổ của đồng bào các dân tộc ở Hướng Hóa nói chung.
Và các cô gái Vân Kiều Pa Co theo Thiếu tướng Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Lê Mã Lương.
Thì không thể dùng lời nào có thể đo đếm được.
Nhớ là khi mà chúng tôi vào trận địa xuất phát tấn công ấy, thì gặp những cái cô gái, những người phụ nữ của dân tộc gùi trên vai những cái quả đạn B40, gùi trên vai những cái quả đạn pháo.
Đi xen cùng với chúng tôi và đưa những cái viên đạn đấy vào trong cái trận địa.
Những cái hình ảnh, những cái người phụ nữ, những cái cô gái Tà Ôi, cô gái Vân Kiều ấy.
Nó đọng lại trong cái tâm trí của cái người lính chúng tôi cho đến bây giờ.
Cứ mỗi một lần nghĩ đến Khe Sanh, nghĩ đến Hương Hóa.
Thì lại nghĩ đến những cái người đồng bào, những cô gái, những người phụ nữ ấy đã cùng với những cái người lính kề vai sát cánh chiến đấu.
Trong ký ức của nhiều người lính, những cô gái Vân Kiều Pa Co tuy vất vả, gian nan và nguy hiểm.
Tuy gùi gạo nặng trĩu trên vai, nhưng đói thì uống nước suối, ăn rau rừng, chứ không bao giờ đụng đến một hạt gạo của cách mạng.
Và không khó khăn gian khổ nào.
Mà làm chùng bước họ tiếp lương tải đạn. Tôi đã từng chứng kiến một cái cô gái Vân Kiều bị thương vào cánh tay, máu chảy tràn ra, và một cái người chiến sĩ của chúng ta đến băng và chết.
Cái dây treo lên trên vòng qua cổ, nhưng mà cô gái vẫn không rời cái gùi đạn B40, mặc dù là đau, đi với những cái bước đi khó khăn, nhưng mà động viên dừng lại và lui về sau, dứt khoát không lùi về sau.
Cái hình ảnh nó nhớ mãi.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng ký ức về lòng dũng cảm và sự hy sinh của những cô gái Vân Kiều, Paco không thể nào quên.
Họ đã cùng cả dân tộc để đất nước có được hòa bình tươi đẹp như hôm nay.